Mặc dù đã đẩy mạnh tuyên truyền về tác hại của thuốc lá trong suốt nhiều năm qua.
Tuy nhiên, đến nay Việt Nam vẫn là một trong 15 quốc gia có tỷ lệ người hút thuốc lá cao nhất thế giới.
Bên cạnh những bất cập trong việc quản lý mua bán, kiểm soát thị trường thuốc lá.
Thì việc còn nhiều rào cản trong điều trị cai nghiện thuốc lá.
Khiến chương trình phòng chống tác hại của thuốc lá chưa đạt được hiệu quả như mong đợi.
Hút thuốc lá từ năm 16 tuổi, đến nay người đàn ông này đã có thâm niên hút thuốc lá gần 45 năm.
Dù đã nhiều lần muốn bỏ hút thuốc nhưng ông vẫn không dứt được.
Tự cai nhiều lần ở nhà mà không thành.
Đến khi phát nhiều thứ bệnh mãn tính cùng lúc.
Ông buộc phải nhờ tới sự hỗ trợ của bác sĩ để cai thuốc lá và chữa bệnh.
Mình nó nghiện nặng quá, hai nó cái nghị lực mình nó kém.
Thì vì cái tư tưởng mình là cũng không vượt qua được cái thắng của cái kinh nghiệm.
Theo các chuyên gia y tế, nghiện nicotine khó từ bỏ không thua kém nghiện heroin.
Chính vì vậy muốn cai nghiện thuốc lá cần phải thực hiện theo đúng quy trình.
Nếu không nó sẽ mang lại hiệu quả không mong muốn.
Điều này đòi hỏi quá trình điều trị lâu dài lẫn quyết tâm rất cao của người nghiện thuốc lá.
Đây chính là cản trở lớn nhất trong việc cai nghiện thuốc lá.
Xác định được bệnh nhân nó nằm ở cái nhóm nào.
Ở cái người đang ở trong quá trình là thờ ơ hay là có chuẩn bị hay là đang cai hay là tái nghiện như thế nào đó.
Sau đó sẽ cho cái bệnh nhân cái toa thuốc nếu cần.
Bệnh nhân ở mức độ mà nghiện nặng hoặc là trung bình nặng trở lên.
Trên thực tế, phần lớn người nghiện thuốc lá tự cai tại nhà là chủ yếu.
Chỉ khi phát bệnh mãn tính mới đến các bệnh viện để điều trị kết hợp cai nghiện.
Trong khi ít người tìm đến các phòng khám chuyên tư vấn và điều trị cai nghiện thuốc lá.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ năm 2014 đã có 10 phòng khám tư vấn kiểu này ra đời.
Nhưng con số người đến khám rất ít ỏi, đặc biệt nhiều người nghiện thuốc lá là người nghèo.
Lao động tự do, điều kiện kinh tế khó khăn càng khó tiếp cận các dịch vụ điều trị cai nghiện thuốc lá do không có bảo hiểm y tế.
Cái thuốc đó mình chưa có được bảo hiểm chi trả, cho nên bệnh nhân có một số bệnh nhân họ cũng gặp khó khăn.
Trong cái việc mà phải trả chi phí cho cái cai nghiện nên mình chưa có được nhiều bệnh nhân là cũng có cái lý do đó.
Các vướng mắc về thuốc, về bảo hiểm y tế khiến tỷ lệ người cai nghiện thuốc lá thấp là do nhiều người chưa tìm hiểu kỹ.
Và tiếp cận với các dịch vụ cai nghiện tại các cơ sở y tế.
Quan trọng không kém chính là nơi ý thức người nghiện thuốc lá vẫn còn chủ quan với sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Chưa dứt khoát nói.
Không với thuốc lá, dù trong bất kỳ hoàn cảnh, điều kiện nào.